Chiều ngày 13 tháng 8 tại Sơn La, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã họp báo tuyên truyền về Ngày hội Văn hóa, Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc lần thứ 14 năm 2019 được diễn ra tại tỉnh Sơn La.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc lần thứ 14 với chủ đề.
Bảo tồn phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc vùng Tây Bắc trong thời kỳ hội nhập và phát triển bền vững đất nước.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân các tỉnh Hòa Bình, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ và Sơn La tổ chức.
Ngày hội gồm hai hoạt động chính, phần lễ và phần hội, với các hoạt động văn hóa, thể dục, thể thao, du lịch, ẩm thực.
Các hoạt động tuyên truyền cổ động diễn ra từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8 với sự tham gia của trên 1.000 nghệ nhân, nghệ sĩ, diễn viên, vận động viên quần chúng đến từ 7 tỉnh.
Đồng thời có sự tham gia phối hợp tổ chức của các cơ quan ban ngành trung ương, các địa phương.